Tối ngày 26 tháng 4, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long Hồ Quang Huy cho biết, thành phố đã tiến hành lập biên bản đình chỉ hoạt động đối với cửa hàng kinh doanh thuốc thảo dược số A114 nằm trên đường Hạ Long thuộc phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vì hành vi gian lận thương mại với số tiền lên đến gần 80 triệu đồng.
Trước đó vào hồi 21 h 30 phút ngày 25 tháng 4, đội quản lý thị trường số 5 thành phố Hạ Long, Quảng Ninh nhận được phản ánh từ bà Lương Thị Thanh Thủy, hướng dẫn viên du lịch, phản ánh về một cửa hàng kinh doanh thuốc thảo dược đã bán 1,9 kg tam thất dạng bột với số tiền gần 80 triệu đồng.
Theo bà Thủy cho biết, đoàn du khách Trung Quốc gồm 29 thành viên đến cửa hàng số A114 hỏi mua 0,5 kg tam thất và cửa hàng báo giá là 12 nhân dân tệ.
Đoàn khách yêu cầu mua 1 kg. Khi nhân viên cửa hàng tiến hành xay củ tam thất thành bột và cân lên thì lên đến 1,9 kg và thông báo với khách là 20.400 nhân dân tệ, tương đương với 73.460.200 đồng.
Bất ngờ vì số tiền chênh lệch quá lớn, đoàn khách bức xúc không trả tiền và đã liên lạc với hướng dẫn viên của đoàn, thì nhân viên cửa hàng đổ lỗi do việc không rõ tiếng nước ngoài nên đã cân nhầm trọng lượng và tính nhầm tiền.
Khi đoàn kiểm tra xuất hiện, chủ cửa hàng đã bỏ trốn. Lực lượng chức năng đã tiến hành niêm phong và tịch thu toàn bộ số hàng tại đây. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, mở rộng làm rõ.